Thưa quý vị, ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Bộ Chính trị, Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương nhiệm kỳ 2020-2025.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương các nhiệm kỳ 2016 2021, 2021 2026 và các đồng chí Phạm Xuân Thăng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Tỉnh. Triệu Thế Hùng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh. Nguyễn Dương Thái, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Lương Văn Cầu, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh. Phạm Mạnh Cường, tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Y tế. Nguyễn Trọng Hưng, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Hải Dương.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương nhiệm kỳ 2020-2025, Ban Cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương nhiệm kỳ 2016-2021 và các đồng chí Phạm Xuân Thăng, Nguyễn Dương Thái, Phạm Mạnh Cường đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, thiệt hại lớn cho ngân sách nhà nước, người dân và xã hội.
Để xảy ra vụ án tham nhũng tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh gây dư luận xấu, làm mất uy tín.
Của tổ chức Đảng, chính quyền địa phương và từng cá nhân.
Những vi phạm khuyết điểm của các đồng chí Lương Văn Cầu, Nguyễn Trọng Hưng gây hậu quả nghiêm trọng, gây dư luận xấu, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng, chính quyền địa phương.
Vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2021-2026 và đồng chí Triệu Thế Hùng đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm và quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật, cảnh cáo đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương, nhiệm kỳ 2020-2025.
Đình chỉ sinh hoạt Đảng, đình chỉ các chức vụ trong Đảng và trình Ban Chấp hành Trung ương Đảng xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Phạm Xuân Thăng.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật khiển trách đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương nhiệm kỳ 2021-2026 và các đồng chí Triệu Thế Hùng, Lương Văn Cầu.
Cảnh cáo đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương nhiệm kỳ.
Cách chức Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Hải Dương nhiệm kỳ 2020-2025 đối với đồng chí Nguyễn Trọng Hưng.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Nguyễn Dương Thái.
Khai trừ Đảng đối với đồng chí Phạm Mạnh Cường.